Tháng 1 năm 2020, Hiệp định Thương mại Hàng hóa ASEAN sẽ chính thức có hiệu lực và khi đó mức thuế cho mặt hàng đường vào Việt Nam sẽ về mức 0%.
Đây là một sức ép khá lớn đối với ngành mía đường của nước ta bởi hiện tại ngành mía đường đang gặp rất nhiều khó khăn do thiếu chính sách hỗ trợ.
Theo số liệu của Hiệp hội Mía đường Việt Nam, tổng diện tích mía nguyên liệu hiện đã giảm khoảng 30.
Việc thiếu mía nguyên liệu buộc các nhà máy duy trì sản xuất công suất thấp.
Đặc biệt trung bình 3 năm trở lại đây, cả nước tồn kho từ 400.000 đến 650.000 tấn đường.
Đây là mức tồn kho kỷ lục từ trước đến nay và có 17 trên 30 nhà máy đường thua lỗ.
Bên cạnh đó, ngành mía đường nước ta vẫn đang phải chống chọi với đường nhập lậu.
Cùng với việc hiệp định ATIGA chuẩn bị được thực thi tạo nên sức ép lớn cho ngành mía đường Việt Nam và hơn 1,5 triệu hộ nông dân trồng mía. Đường nhập lậu thì giá rẻ thì nó khiến cho.
Các cái doanh nghiệp mía đường là hiện nay là nếu bán theo giá đó thì lỗ, và còn nếu không thì phải để tồn kho không bán được.
Nhưng mà thực ra cái người chịu tác động cuối cùng thì là nông dân.
Với cái giá đường như hiện nay thì không thể nào mà trả cho giá mía cho người nông dân trên 800 đồng được.
Và đây là giới hạn chót rồi.
Mới đây, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã ban hành đề án phát triển mía đường đến năm 2020.
Định hướng đến năm 2030.
Với mục tiêu nâng cao hiệu quả sản xuất, hạ giá thành mía nguyên liệu, phát triển bền vững trên cả ba mặt.
Kinh tế, xã hội, môi trường, bảo đảm hài hòa lợi ích và nâng cao thu nhập của người nông dân trồng mía.
Cũng như lợi nhuận của doanh nghiệp.